Tại tỉnh Thanh Hóa, Công an huyện Thường Xuân đang tiến hành xác minh làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng.
Vào ngày 7 tháng 10 năm 2021 tại nhà văn hóa thôn Thành Lợi, xã Tân Thành, huyện Thường Xuân.
Đối với ông Đàm Quang Thành, sinh năm 1968, là đại biểu Hội đồng Nhân dân xã Tân Thành khóa 2000.
Và là trưởng thôn Thành Lợi, xã Tân Thành.
Theo kết quả xác minh ban đầu vào sáng ngày 7 tháng 10 năm 2021, Đảng ủy, Ủy ban Nhân dân xã Tân Thành.
Đã tổ chức cuộc họp dân tại nhà văn hóa thôn Thành Lợi để giải quyết vấn đề nguồn nước tưới tiêu.
Do bức xúc vì không được thông báo đến dự họp, sẵn trong người có hơi men và không kiềm chế được bản thân.
Ông Đàm Văn Thành đã có những hành vi chửi bới, xúc phạm một số cán bộ xã cũng như một số người dân.
Tại cuộc họp này, xét thấy hành động càn quấy, coi thường kỷ cương pháp luật và làm ảnh hưởng.
Đến uy tín của cấp ủy chính quyền địa phương, một số cán bộ đảng viên trên địa bàn xã Tân Thành.
Đã quay clip và gửi đơn tố cáo hành vi gây rối trật tự công cộng của ông Thành lên công an huyện.
Để xử lý nghiêm minh trước pháp luật. Hiện công an huyện Thường Xuân đang xem xét để tiến hành.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Đào Quang Thành.